Sau 2 ngày nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tuyên án đối với 10 bị cáo.
Về tội chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, nhận được tin báo tại khu vực xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang đánh bạc. Đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến hiện trường để vây bắt. Biết tin, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được Nguyễn Văn Nhơn, trú tại địa phương.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan. Thấy Nhơn bị bắt, các bị cáo còn lại đã giằng co xô đẩy.
Đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát, đồng thời có những lời lẽ thô tục.
Hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Các bị cáo từ 5 tháng đến 17 tháng tù giam.